Cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk nổ 4 phát súng, trấn áp truy bắt đối tượng lao xe chở gỗ lậu vào tổ tuần tra.
Bộ Công an cảnh báo hệ thống huy động vốn đa cấp Winsbank và tiền ảo.